Ủy ban Nhân dân tỉnh Hải Dương vừa ra quyết định gia hạn thời gian thiết lập vùng cách ly y tế.
Tại khu phố Ngô Quyền, thành phố Hải Dương để phòng chống dịch COVID-19.
Trước đó, khu phố này đã được thực hiện cách ly y tế từ giờ ngày 14 tháng 8.
Ngay sau khi phát hiện ca mắc COVID-19 là nhân viên nhà hàng Thế giới Bò Tươi ở 36 Ngô Quyền.
Từ 0 giờ ngày 28 tháng 8, từ nhà số 20 đến nhà số 98 phố Ngô Quyền.
Bao gồm phần đất của các hộ gia đình và phần vườn hoa, vỉa hè phố Ngô Quyền.
Phường Phạm Ngũ Lão được gia hạn thiết lập vùng cách ly y tế trong 14 ngày.
Trước đó, khu phố này đã được thực hiện cách ly y tế từ 0 giờ ngày 14 tháng 8.
Ngay sau khi phát hiện ca mắc COVID-19 là nhân viên nhà hàng Thế giới Bò Tươi ở 36 Ngô Quyền.
Tính đến hết ngày 27 tháng 8, tỉnh Hải Dương đã có 13 bệnh nhân dương tính.
Hơn 1.620 người F1 và hơn 7.300 người F2 liên quan tới nhà hàng này.